Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa khởi tố bắt tạm giam Vũ Văn Ninh, trú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương về hành vi cướp tài sản.
Rạng sáng ngày 25 tháng 12 năm 2021, Ninh cầm theo búa sắt, thanh đục kim loại, dao bầu treo tường phá khóa, đột nhập vào phòng giao dịch Tân Trường, ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Cẩm Giàng.
Khống chế lấy băng dính đen bịt mồm, trói tay chân, kéo bảo vệ vào trong khu vực quầy giao dịch, sau đó dùng đục và búa sắt cậy phá hai két sắt của ngân hàng nhưng không được.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày, đối tượng bỏ về nhà, cất giấu dụng cụ gây án rồi đi ngủ. Bảo vệ phòng giao dịch sau đó tự cởi trói, báo cáo sự việc tới cơ quan chức năng.